Tiếp sau đây chúng tôi xin mời quý vị đến với thông tin về thời tiết ngày 18 tháng 5.
Theo như dự báo, khối không khí lạnh đang suy yếu dần, trời có thể hửng nắng tại các tỉnh miền Bắc.
Bắc Trung Bộ giảm mưa rõ rệt, nền nhiệt tăng.
Từ Nam Trung Bộ cho đến Tây Nguyên, Nam Bộ sẽ xuất hiện mưa rào và dông.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia, chiều và tối nay 18 tháng 5.
Khu vực Bắc và Bắc Trung Bộ, sau ít ngày đón không khí lạnh trái mùa và mưa rồn rập.
Thì nay chỉ còn mưa vài nơi, trưa chiều hưởng nắng, nhiệt độ tăng dần, cao nhất đến 29 độ và se lạnh về đêm.
Ở khu vực Nam Trung Bộ, Tây Nguyên và Nam Bộ có mưa rào và dông với lượng mưa khoảng 20 đến 40 mm, có nơi trên 50 mm.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nguy cơ xảy ra lũ quét, sạt lở đất tại khu vực vùng núi và ngập úng tại các khu vực trũng thấp.
Dự báo thời tiết các vùng trên cả nước ngày 18 tháng 5.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi, trưa chiều giảm mây hửng nắng, gió nhẹ.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ, có nơi dưới 19 độ, nhiệt độ cao nhất 26 hai mươi chín độ.
Phía Đông Bắc Bộ nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều giảm mây trời nắng, gió Đông Bắc đến Đông cấp 2, cấp 3.
Nhiệt độ thấp nhất 19 hai mươi hai độ, nhiệt độ cao nhất 27 ba mươi độ.
Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế, nhiều mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Trưa chiều giảm mây hưởng nắng.
Gió bắc đến tây bắc cấp 2, cấp 3. Nhiệt độ thấp nhất 20 đến 23 độ, nhiệt độ cao nhất 26 đến 29 độ.
Đà Nẵng đến Bình Thuận nhiều mây, có mưa rào và rông rải rác.
Riêng phía Nam, chiều tối và tối có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 20 hai mươi ba độ, nhiệt độ cao nhất 28 ba mươi một độ.
Khu vực Nam Bộ có mây, có mưa rào và rông vài nơi.
Riêng chiều và đêm có mưa rào và rải rác có rông.
Cục bộ có mưa vừa mưa to, gió nhẹ.
Trong mưa rông có khả năng xảy ra lốc, sét, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất 24 hai mươi bảy độ, nhiệt độ cao nhất 30 ba mươi ba độ, có nơi trên 33 độ.
Hà Nội, nhiều mây không mưa, trưa chiều giảm mây hưởng nắng.
Gió đông bắc đến đông cấp 2, cấp 3, nhiệt độ thấp nhất 20 đến 22 độ, nhiệt độ cao nhất 28 đến 30 độ.
Trên đây là những thông tin về thời tiết.
Quý vị và các bạn hãy chú ý thời tiết nơi mình sinh sống.
Để không bị ảnh hưởng tới các hoạt động công tác của mình.